Bắt đầu từ ngày 17 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ ra quân kiểm tra xử phạt đối với lỗi vi phạm không thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Theo Nghị định 46/2016 NĐ-CP quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xử phạt đối với hành vi không thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Tuy nhiên, thực tế thời gian qua, việc xử phạt của lực lượng chức năng chưa đồng bộ và nhiều người tham gia giao thông bằng xe ô tô vẫn chưa chấp hành nghiêm quy định này.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông để lại hậu quả nghiêm trọng.
Để đảm bảo cái việc cái thắt dây an toàn nó đi vào cái hiệu quả thì các lực lượng chức năng, đặc biệt là công an thành phố và các cơ quan quận huyện phải tăng cường công tác phối hợp, công tác tuyên truyền và kết hợp vấn đề cái tuần tra, kiểm tra, xử lý đối với những cái hành vi này. Huy động tối đa lực lượng phương tiện, trang bị đầy đủ phương tiện, camera ghi hình để ghi nhận lại tất cả những trường hợp mà người tham gia giao thông không thắt dây an toàn. Đợt cao điểm ra quân cưỡng chế phạt lỗi vi phạm không thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra từ ngày 17.
Theo quy định tại Nghị định 46/2016, lỗi vi phạm không thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô sẽ bị phạt tiền từ 100.000 đến 200.000 đồng một trường hợp.